Còn tại Đắk Lắk, đến trưa ngày hôm nay đã có kết quả xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR.
Xác định 7 trường hợp ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột đều dương tính với SARS-CoV-2.
Và chưa xác định được nguồn lây.
Trước đó ngày 16 tháng 8, một người đàn ông 53 tuổi trú tại phường Thành Nhất.
Đến bệnh viện đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột để khám bệnh vì thấy mệt mỏi trong người.
Tại đây, bệnh viện đã xét nghiệm test nhanh thì phát hiện ông này dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, ngành y tế đã lập tức phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Tiến hành phong tỏa các khu vực có liên quan, đồng thời lấy mẫu test nhanh những người thân của người này.
Thì phát hiện thêm 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Qua điều tra dịch tễ cho thấy từ ngày 1 tháng 8 cho đến nay, 7 trường hợp trên đã đi rất nhiều nơi.
Tiếp xúc với rất nhiều người.
Hiện tất cả những địa điểm liên quan đều đã được ngành chức năng phong tỏa tạm thời.
Phun khử khuẩn và đưa những người tiếp xúc gần đến khu vực cách ly tập trung.
Đồng thời lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy vết.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 liên quan đến chùm ca nhiễm này.